Sở Lao động Thương binh và Xã hội Nghệ An phối hợp với Cục Việc làm Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đã tổ chức phiên giao dịch việc làm dành cho bộ đội xuất ngũ năm 2020.
Tại phiên giao dịch việc làm năm nay có 20 đơn vị doanh nghiệp tham gia tư vấn tuyển dụng lao động đi làm việc.
Ở trong và ngoài nước, tuyển sinh nhiều lĩnh vực khác nhau với trên 4.000 vị trí việc làm.
Trong đó nhu cầu tuyển dụng đi làm việc ở nước ngoài trên 20.000 lao động, có thu nhập bình quân từ 17 đến 45 triệu đồng một tháng.
Tuyển dụng việc trong nước khoảng 45.000 lao động, có mức thu nhập trung bình từ 7 đến 12 triệu đồng một tháng.
Đây là cơ hội để quân nhân xuất ngũ, bộ đội sắp hoàn thành nghĩa vụ quân sự tìm kiếm, lựa chọn cho bản thân ngành nghề.
Vị trí công việc phù hợp, có thu nhập khá và ổn định.